Cả ba đối tượng phá cổng rào của bệnh viện phổi Đồng Tháp thuộc ấp Mỹ Đông 4, xã Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh, đột nhập và lấy hai trộm hai chiếc xe mô tô của nhân viên bệnh viện rồi mang xe về nhà trọ gần đó cất giấu.
Nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Cao Lãnh phối hợp cùng công an xã Mỹ Thọ nhanh chóng đến hiện trường thu thập thông tin, lấy lời khai của những người có liên quan, điều tra truy bắt các đối tượng trên.
Còn tại Hậu Giang, công an thành phố Vị Thanh vừa bắt khẩn cấp đối tượng Trương Ngọc Toản, trú tại tỉnh Kiên Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Trương Ngọc Toản làm thợ bạc cho một tiệm vàng tại phường 7, thành phố Vị Thanh.
Để có tiền tiêu xài cá nhân, Toản đã lợi dụng lòng tin và sơ hở của chủ tiệm vàng rồi đưa hai sợi dây chuyền vàng giả có trọng lượng hơn 5 chỉ cho hai người bạn khác nhau đến tiệm vàng trên cầm cố để lấy số tiền là 22 triệu đồng. Em nói là không có đóng, có tin sẵn em không có đóng rồi vay
Tại cơ quan công an, Trương Ngọc Toản đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hòa Bình phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển khoảng 10.000 quả trứng gà vịt và nhiều sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc.
Tại địa phận xã Trung Minh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình, Công an tỉnh Hòa Bình tiến hành kiểm tra xe ô tô do Nguyễn Tuấn Dương trú tại Thanh Oai, Hà Nội điều khiển.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có chở khoảng 10.000 quả trứng gà vịt, 700 con gà, vịt con, cá, ếch nhái không rõ nguồn gốc, không có giấy tờ chứng nhận kiểm dịch, không xuất trình được giấy tờ liên quan.
Qua làm việc, Dương khai nhận số hàng trên được các chủ hàng thuê trở từ Hà Nội lên Sơn La để tiêu thụ.
Bệnh sốt xuất huyết đang tăng nhanh và có chiều hướng diễn biến phức tạp tại tỉnh Đắk Lắk.
Theo ghi nhận của các ngành chức năng, trong 3 tháng đầu năm 2019.
Toàn tỉnh có 385 ca mắc sốt xuất huyết, tăng 150% so với cùng kỳ năm trước.
Một số địa phương có nhiều ca sốt xuất huyết là thành phố Buôn Ma Thuột và các huyện như Buôn Đôn, Cư Mờ Ga, Krông Anna, Cư Kuin.
Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk yêu cầu bệnh viện các huyện, thị xã, thành phố giám sát bệnh nhân tại các khoa truyền nhiễm.
Tổ chức tập huấn nghiệp vụ, các biện pháp phòng chống bệnh sốt xuất huyết cho cán bộ y tế ở cơ sở.
Chuẩn bị đầy đủ phương tiện, vật tư để chẩn đoán và điều trị cho bệnh nhân bị sốt xuất huyết.
Tại Hải Phòng, Bộ Thông tin và Truyền thông vừa phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.
Tổ chức khai mạc triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu với chủ đề Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam.
Những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Triển lãm trưng bày nhiều tư liệu, văn bản, hiện vật, ấn phẩm được tập hợp từ nguồn tư liệu của các nhà nghiên cứu.
Học giả trong nước và quốc tế.
Đây là những bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý chứng minh chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Góp phần giáo dục lòng yêu quê hương đất nước, nâng cao nhận thức tinh thần đoàn kết, ý thức trách nhiệm của nhân dân cả nước.
Triển lãm sẽ diễn ra đến hết ngày 1 tháng 4 năm 2019.
thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình công an nhân dân